Từ ngày 18 tháng 2 đến ngày 3 tháng 3 tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa sẽ diễn ra hội nghị lần thứ nhất các quan chức cao cấp APEC, gọi tắt là SO 1 và các cuộc họp liên quan.
So 1 bao gồm 56 cuộc họp, hội thảo, đối thoại của 38 ủy ban và nhóm công tác APEC trên nhiều lĩnh vực khác nhau.
Đáp ứng cho chuỗi hoạt động dày đặc này, các tiểu ban của Ủy ban Quốc gia APEC Việt Nam 2017 và tỉnh Khánh Hòa đã hoàn tất công tác chuẩn bị cho sự kiện quan trọng này.
Những ngày này, trên con đường Trần Phú sầm uất của thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã tràn ngập hoa tươi, các tiểu cảnh và cổng chào rực rỡ sắc màu gắn liền với biểu trưng của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC được tổ chức tại Việt Nam năm 2000.
Tất cả đã hoàn tất để chào đón các đại biểu từ 21 nền kinh tế thành viên APEC về tham dự sự kiện.
Suốt mấy tháng qua, chính quyền và các ngành chức năng của tỉnh Khánh Hòa đã quan tâm tối đa cho công tác chuẩn bị. Đến hôm nay, các công việc chuẩn bị cho hội nghị cấp cao APEC tại Nha Trang, Khánh Hòa đã hoàn tất về an ninh, y tế, về nội dung tuyên truyền. Các công việc đều có sự chỉ đạo.
Trong những ngày diễn ra hội nghị, các đại biểu cũng sẽ được tham quan các thắng cảnh nổi tiếng của địa phương.
Đó là tháp bà Ponaga, Hòn Chồng hay tham quan cơ sở chế tác.
Trầm hương của một doanh nghiệp Khánh Hòa. Trong thời kỳ hội nhập kinh tế quốc tế sâu rộng như hiện nay.
Sự kiện là dịp để tỉnh Khánh Hòa quảng bá tiềm năng, thế mạnh của địa phương.
Và mời gọi đầu tư từ 21 nền kinh tế thành viên APEC, nhất là những lĩnh vực thuộc kinh tế biển, trong đó có du lịch.
Với hơn 1.500 đại biểu trong nước và quốc tế tham dự chuỗi hội nghị và thời gian kéo dài suốt nửa tháng.
Đây là sự kiện có ý nghĩa cả về kinh tế, văn hóa, ngoại giao, có quy mô lớn nhất mà thành phố Nha Trang lần đầu tiên đăng cai.
Những người dân Nha Trang đang hân hoan chào đón những vị khách APEC đến với thành phố biển không chỉ xinh đẹp mà còn đặc biệt thân thiện, mến khách.